Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Ngọc Quý.
Sinh năm 2003, trú tại xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h 30 phút ngày 21 tháng 11 năm 2022, anh Nguyễn Công Toại.
Sinh năm 2001, trú tại tỉnh Tiền Giang, cùng hai người bạn khác đến quán cà phê trên địa bàn.
Phường 8 thành phố Vĩnh Long để đánh bia. Khoảng 30 phút sau, nhóm thanh niên khoảng 10 người.
Trong đó có Trần Ngọc Quý đến quán cùng chơi bia bàn kế bên. Trong lúc chơi thì Quý có hành động.
Trêu ghẹo Toại nhưng nhóm của Toại vẫn im lặng không nói gì. Sau khi đánh bia xong thì nhóm của.
Toại ra về, nhưng vừa tới cổng quán thì Quý rượt theo dùng dao đâm một nhát vào ngực của Toại.
Lúc này quá hoảng hốt, Toại cùng nhóm bạn bỏ chạy, tuy nhiên chạy được một đoạn thì Toại té ngã.
Bất tỉnh và tử vong trên đường đi cấp cứu. Riêng Quý sau khi gây án đã cùng nhóm bạn ra về.
Xét thấy hành vi của bị cáo Trần Ngọc Quý có tính chất côn đồ, xem thường pháp luật.
Xem thường tính mạng của người khác nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Quý tù.
Trung thân về tội giết người. Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa bằng hình thức trực tuyến.
Xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội giết người và tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bình, 57 tuổi.
Trú tại xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, mức án trung thân.
Theo cáo trạng vào ngày 9 tháng 2 năm 2022, Bình đi uống rượu về thì bị vợ là bà Trần Thị Cúc la.
Mắng, giữa vợ chồng đã xảy ra cãi vã xô xát, Bình xô ngã rồi bóp cổ vợ cho đến khi nạn nhân nằm.
Bất động. Chưa dừng lại, Bình còn lấy một con dao chém nhiều nhát vào người nạn nhân, sau đó tiếp.
Tục chạy xe máy đi nhậu với bạn bè. Khoảng 16 giờ 30 phút cùng ngày, Bình về nhà, thấy bà Cúc nằm.
Chết, Bình gọi những cháu nhỏ đang chơi trước sân giả vờ đi tìm, sau đó phát hiện bà Cúc đã chết trong nhà.
Tòa tuyên phạt Trần Văn Bình mức án trung thân.
Đối tượng Nguyễn Hữu Toàn, 59 tuổi, ở xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ngãi bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do chơi đánh bạc nên thiếu nợ tiền của nhiều người, đối tượng Nguyễn Hữu Toàn đã lên kế hoạch.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Toàn tự giới thiệu mọi người là quen biết cán bộ lớn.
Của ngành quân đội nên sẽ chạy việc, không đi nghĩa vụ quân sự, chuyển công tác, đi học cho những.
Gia đình có con em đang là quân nhân, nhiều người đã đưa tiền cho Toàn chạy cho con em mình với tổng.
Số tiền 500 triệu đồng. Tuy nhiên, sau khi nhận tiền, Toàn đã lấy tiêu xài cá nhân.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Đỗ Hoàng Thám sinh năm 1900.
Trú tại thôn Chợ Mới, xã Văn Lang, huyện Na Rì của tỉnh Bắc Kạn, vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can.
Ngày 9 tháng 5 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn nhận được tin báo.
Từ quần chúng nhân dân về việc Đỗ Hoàng Thám là chủ cơ sở cầm đồ Thám Nguyệt có biểu hiện.
Hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Ngày 9 tháng 5 năm 2023, lực lượng công an.
Đã tiến hành kiểm tra khám xét phát hiện nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan đến hoạt động.
Cho vay và lãi với lãi suất nghi vấn vượt quá quy định của pháp luật nhằm thu lợi bất chính của Thám.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã thông báo nếu ai vay tiền với bị can Đỗ Hoàng Thám.
Có lãi suất vượt quá quy định và khoản vay chưa kết thúc hoặc kết thúc sau ngày 9 tháng 5 năm 2018.
Thì liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn để giải quyết.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với hai đối tượng để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong lúc tuần tra, công an thành phố Quy Nhơn đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Quốc Hoàng.
Đang mang một gói ma túy đá để đi bán cho các con nghiện.
Khai thác nhanh, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ Trương Thị Công Thảo là đồng phạm mua bán ma túy cùng với Hoàng.
Thu giữ thêm một gói ma túy đá khác với tổng trọng lượng 4,3 gram.
Đây là đường dây mua bán trái phép chất ma túy do Trương Thị Công Thảo cầm đầu.
Và phục vụ chủ yếu cho các con nghiện tại các quán karaoke trên địa bàn thành phố Quy Nhơn và các huyện xung quanh.
Với quyết tâm đấu tranh với tội phạm ma túy, đẩy lùi cái chết trắng, giữ vững an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ đấu tranh với tội phạm ma túy, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là 4 đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy liên tỉnh vừa bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ, gồm Phạm Văn Lộc.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Văn Khánh, Nguyễn Thành Được đều trú tại tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Quang Huy trú tại tỉnh Lâm Đồng.
Đường dây này do đối tượng Huy cầm đầu. Vật chứng thu giữ gần 1 kg ma túy cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng trên để điều tra làm rõ về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.

đường dây này do đối tượng huy cầm đầu vật chứng thu giữ gần một kg ma túy cùng với nhiều tăng vật có liên quan
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có một đối tượng bị khởi tố thêm về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, xử phạt hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy đối với hai đối tượng.
trong đó có một đối tượng bị khởi tố thêm về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy

trong đó có một đối tượng bị khởi tố thêm về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy sử phạt hành vi tàng trữ trái phép chất ma
Lào Cai nhưng cũng đã tử vong sau đó. Công an thành phố Lào Cai, phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Lào Cai có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, đồng thời làm rõ nguyên nhân.
Của vụ tai nạn. Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo.
Trần Ngọc Quý, chú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào khoảng 22 h 30 phút ngày 21 tháng 11 năm 2022, anh Nguyễn Công Toại.
Chú tỉnh Tiền Giang cùng hai người bạn khác đến quán cà phê trên địa bàn phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Vào khoảng 30 phút sau, nhóm thanh niên khoảng 10 người, trong đó có Trần Ngọc Quý đến quán.
Và có hành động khiêu khích. Quý đã dùng dao đâm Toại bất tỉnh sau đó và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Quý tù trung thân về tội giết người.
Nguyễn Văn Khẩn đã nhiều lần đánh con mình gây nhiều thương tích, khiến cháu bé phải nhập viện cấp cứu.
Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Khẩn.
Chú huyện Hưng Hà về tội hành hạ người khác.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Khẩn khai nhận vì muốn giáo dục con, Khẩn đã nhiều lần dùng vọt tre.
Dép, mắc quần áo, đánh cháu bé để lại nhiều thương tích trên cơ thể.
Gần đây nhất vào ngày 15 tháng 5, Khẩn đã đi làm về không thấy con ở nhà và tìm cháu bé.
Dùng đoạn che khô đánh cháu bé nhiều nhát vào phần mông, bắp chân, lưng và tay của cháu bé.
Hiện cháu bé đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hưng Nhân, huyện Hưng Hà.
Với thương tích đa chấn thương, chảy sức da, bầm tím vùng đầu ngực, vai lưng, tay hai bên sưng nề.
Dạng sáng ngày 19 tháng 5, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Bình Phước.
Đã kịp thời ngăn chặn một nhóm thanh niên đi trên xe ô tô mang theo nhiều vũ khí và hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn.
Vào khoảng giờ 10 phút ngày 19 tháng 5.
Tại khu vực đường Phú Riềng.
Đỏ thuộc địa bàn phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Tổ công tác của phòng cảnh sát cơ động đã ra hiệu lệnh dừng để kiểm tra chiếc xe ô tô hiệu Mazda màu đỏ.
Nhưng chiếc xe không chấp hành hiệu lệnh mà dồ ga bỏ chạy.
Ngay sau khi áp sát khống chế người đi trên xe và tiến hành kiểm tra chiếc xe ô tô.
Tổ công tác phát hiện trên xe có 7 thanh niên gồm 4 nam và 3 nữ.
Hai khẩu súng ngắn loại bắn đạn cao su, 24 viên đạn cao su, có một viên đã lên nòng.
Một súng bút, một hộp đạn trì, một gậy ba khúc bằng kim loại, một con dao nhọn, một xẻng.
Người điều khiển xe ô tô là Trần Nhất Tài, thường trú huyện Phú Riềng.
Tài khai nhận toàn bộ số tăng vật trên xe là tự mua.
Cơ quan công an đang tiến hành điều tra xác minh và đấu tranh làm rõ vụ việc.
Lợi dụng mạng xã hội Facebook giao bán các loại máy sản xuất đồ gỗ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Trần Tiến Duẩn.
Chú tại huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai nhận trong thời gian từ năm 2021 đến nay.
Đối tượng đã thực hiện trên 20 vụ lừa đảo qua mạng xã hội Facebook, Zalo.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều người với tổng số tiền trên 170 triệu đồng.
Công an huyện Đức Thọ đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang tạm giữ hình sự đối với Trần Hoài Trí, chú tại thành phố Huế.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trần Quang Thanh Phúc và Ngô Văn Thảo cũng cùng chú tại thành phố Huế.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào lúc 2 giờ 30 phút ngày 18 tháng 5.
Tại địa chỉ số 1 đường Hà Nội, phường Vĩnh Ninh, thành phố Huế.
Lực lượng trinh sát đã bắt quả tang.
Trí khi đang tàng trữ một gói tinh thể rắn màu trắng.
Và ba viên nén có tổng khối lượng là hơn 2,7 gram.
Khám xét khẩn cấp nhà trọ của Trí tại phường Thuận Lộc, thành phố Huế.
Tổ công tác thu giữ thêm 40 viên nén và hơn 17 gram tinh thể rắn màu trắng.
Một cân tiểu ly và nhiều vật chứng liên quan đến việc mua bán ma túy.
Cũng vào khoảng thời gian trên, tổ công tác đã bắt giữ Phúc.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ 7 viên nén và hơn 5 gram tinh thể rắn màu trắng.
Dạng sáng cùng ngày, đơn vị đã bắt giữ Thảo.
Có hành vi tàng trữ 3 viên nén và hơn 2,5 gram tinh thể rắn màu trắng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận tất cả số tăng vật trên đều là ma túy.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang vừa bắt một tàu vận chuyển số lượng lớn dầu không rõ nguồn gốc.
Tiến hành kiểm tra hành chính theo quy định, tổ công tác phát hiện.
Trong các khoang dầu có chứa khoảng 10 lít dầu đeo.
Tài công của tàu đã không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Lực lượng chức năng đang tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.